Những năm qua, Đảng, Nhà nước ta đã triển khai đồng bộ nhiều chủ trương chính sách về phát triển kinh tế xã hội.
Tại các khu vực vùng núi, vùng sâu, vùng xa. Tuy nhiên, nhiều nơi vẫn còn khó khăn và thiếu thốn.
Chia sẻ với những khó khăn đó, Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã tổ chức quyên góp từ tất cả cán bộ, chiến sĩ toàn cục.
Chung tay ủng hộ và tổ chức chương trình thiện nguyện Đông ấm vùng cao trao tình nghĩa năm 2025.
Tại xã Sơn Bình, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu, góp phần phát huy truyền thống tốt đẹp tương thân tương ái của dân tộc.
Sau thời gian khảo sát thực tế tại xã Sơn Bình, đây là một xã nghèo nằm ở vùng núi cao thuộc tỉnh Lai Châu.
Với mật độ dân cư thưa thớt, đời sống nhân dân còn gặp nhiều khó khăn.
Nắm bắt được tình hình đó, Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã phát động tới toàn thể cán bộ chiến sĩ quyên góp.
Chung tay hỗ trợ giúp đỡ cho người dân.
Sau một tháng phát động và 2 tháng khởi công xây dựng, đến nay đã có tổng 91 hộ dân đã được hỗ trợ xây nền nhà cứng. Hàng năm ấy thì ngoài công tác chuyên môn thì cái việc cái công tác an sinh xã hội này, công tác xã hội tình nghĩa cũng như là hướng đến những cái mảnh đời vẫn còn khó khăn ở trong xã hội thì cũng được Đảng ủy.
Lãnh đạo cục và cán bộ chiến sĩ cục rất quan tâm và chỉ đạo. Chúng tôi cũng rất mong muốn là những cái hoạt động bé nhỏ này của chúng tôi sẽ góp phần nào đấy để giảm bớt cái khó khăn trong cuộc sống của bà con nhân dân.
Ngoài 91 nhà sàn cứng đã được xây dựng, đoàn công tác còn trao tặng những phần quà, sách vở, đồ dùng học tập.
Chăn ấm cho nhân dân và học sinh tại xã Sơn Bình, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.

chăn ấm cho nhân dân và học sinh tại xã sơn bình huyện tam đường tỉnh lai châu
ngoài chín mươi một nhà sàn cứng đã được xây dựng đoàn công tác còn trao tặng những phần quà sách vở đồ dùng học tập
chăn ấm cho nhân dân và học sinh tại xã sơn bình huyện tam đường tỉnh lai châu

chăn ấm cho nhân dân và học sinh tại xã sơn bình huyện tam đường tỉnh lai châu
Khổ. Ngay sau tuần lễ thương hiệu Lifebuoy, WinCommerce sẽ tiếp tục đồng hành cùng công ty Unilever Việt Nam khởi động tuần lễ thương hiệu Omo với ưu đãi lên đến 30% cùng nhiều cơ hội săn các phần thưởng giá trị khác.